Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Mai Tiến Dũng.
Nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Dũng đã thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ tổ chức các chuyến bay đưa công dân về nước.
Trong đại dịch COVID-19 để một số cán bộ văn phòng chính phủ tham mưu đề xuất không đúng kết luận.
Của Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ, bị khởi tố, bắt tạm giam.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng vừa có quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc.
Đối với ông Nguyễn Văn Trịnh, nguyên trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, mở rộng điều tra vụ công ty Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét đối với ông Nguyễn Văn Trịnh về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.